Khái niệm về thị trường bất động sản nông nghiệp tại Việt Nam vẫn chưa thực sự rõ ràng, thiếu tính nhất quán.
Đó là đánh giá của các chuyên gia tại hội thảo kiến tạo thị trường bất động sản nông nghiệp, thực trạng và kiến nghị chính sách được tổ chức vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Chưa thực sự vận hành theo cơ chế thị trường, những vấn đề khó khăn, bất cập trong quản lý sử dụng bất động sản nông nghiệp dẫn đến kết quả thực hiện chủ trương lớn của Đảng.
Nhà nước về phát triển nông nghiệp vẫn còn hạn chế, chưa xứng với tiềm năng, chưa huy động được nguồn lực và nhu cầu đầu tư của các thành phần kinh tế.
Trong đó, vấn đề hạn điền được nhiều ý kiến quan tâm, với quy định hạn điền từ 2 đến 3 hectare tùy theo từng vùng như hiện nay.
Các chủ thể tích tụ dụng đất sẽ gặp nhiều khó khăn từ việc tạo lợi và tìm nguồn vốn để đầu tư.
Minh bạch, tạo sự vững chắc về pháp lý, tạo điều kiện để vận hành thị trường bất động sản nông nghiệp là hướng đi tất yếu.
Các ý kiến đóng góp tại hội thảo sẽ được Hiệp hội Bất động sản Việt Nam ghi nhận và kiến nghị lên chính phủ.
Đóng góp cho việc sửa đổi luật đất đai hành mười ba và các quy định liên quan.